Tin an ninh trật tự.
Chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đưa ra xét xử sơ thẩm đối với Sầm Quang Nhuận, Nguyễn Đức Đạo, Mai Công Mến và Nguyễn Trung Hiếu.
Cùng trú tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước về tội giết người.
Theo cáo trạng, do bực tức việc nhóm của Sầm Quang Nhuận nhậu trước hiên nhà bà ngoại của Cao Khắc Tiên.
Tại khu phố Thanh Bình, phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài và đã được mẹ mình là Nguyễn Thị Hơn nhắc nhở giải tán.
Nhưng nhóm của Nhuận không đồng ý, mà Hiếu và Nhuận còn có lời lẽ xúc phạm, thách thức bà Hơn.
Khoảng 19 h ngày 11 tháng 3, các đối tượng trong nhóm của Nhuận đã sử dụng hung khí đâm Tiên dẫn đến tử vong.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Sầm Quang Nhuận mức án trung thân, Mai Công Mến và Nguyễn Trung Hiếu cùng mức án 14 năm tù.
Nguyễn Đức Đạo 15 năm tù cùng với tội giết người.
Ngoài trách nhiệm hình sự buộc 4 bị cáo, mỗi bị cáo phải tiếp tục bồi thường cho gia đình của bị hại số tiền 30 triệu đồng.